Đội cảnh sát điều tra công an huyện Văn Bàn phối hợp với công an thị trấn Tàng Lỏng, huyện Bảo Thắng.
Tiến hành tuần tra kiểm soát tại khu vực thị trấn Tàng Lòng đã phát hiện một đối tượng nam điều khiển xe mô tô gắn biển kiểm soát 24V1.
Qua xác minh, biển kiểm soát này là của xe mô tô bị mất trộm tại xã Sơn Thủy, huyện Văn Bàn vào ngày 26 tháng 7 năm 2016.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và đưa đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại đây, đối tượng khai họ tên là Trương Danh Minh, sinh năm 1995, trú tại xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Chiếc xe Minh đang đi là do trộm cắp được.
Ngoài Minh còn có hai đối tượng khác cùng tham gia là Đặng Trọng Hà và Phạm Trung Kiên, cùng sinh năm 1997, trú tại huyện Bảo Thắng.
Các đối tượng khai nhận từ đầu năm 2016 đến nay đã thực hiện 6 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Văn Bàn.
Hiện cơ quan công an huyện Văn Bàn đã thu hồi được toàn bộ số tang vật và tiến hành các thủ tục trao trả cho người.